Một container chứa số lượng lớn hàng giả ở cảng Cát Lái, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị lực lượng chức năng phát hiện.
Theo thông tin ban đầu, sáng ngày 29 tháng 6, đội 4 Tổng cục Hải quan đã phối hợp với lực lượng hải quan cảng Cát Lái.
Thuộc Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1 và trạm biên phòng cửa khẩu Nhà Rồng.
Tiến hành khám xét một container có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện một số lượng lớn hàng giả gồm giày dép.
Linh kiện điện thoại, cặp giỏ sách, các thiết bị xe máy, đồ chơi trẻ em, ước tính trị giá hơn 30 tỷ đồng.
Hầu hết các mặt hàng này đều gắn mác nhãn hiệu của các thương hiệu nổi tiếng.
Theo tờ khai, đây là lô hàng nhập từ Trung Quốc, quá cảnh tại cảng Cát Lái để đưa qua Campuchia.
Hiện lô hàng này đã được tạm giữ và tiến hành điều tra làm rõ những cá nhân tổ chức có liên quan.